Thưa quý vị, dù hiện nay các cơ sở sang chiết vẫn đảm bảo đủ số oxy và bình.
Cho công tác điều trị covid mười chín.
Nhu cầu về phân phối sản phẩm này cho F0 tự cách ly tại nhà lại tăng đột biến.
Mô hình ATM Oxy vừa đi vào vận hành để giải bài toán phân phối này.
Mô hình ATM Oxy do các mạnh thường quân phối hợp với Thành đoàn Tp Hcm triển khai.
Khi nhận thấy nhu cầu bình oxy cho các gia đình có người nhiễm Covid-19 tăng đột biến.
Hiện nay, các cơ sở sang chiết khí vẫn đảm bảo nguồn cung.
Số lượng bình khí tận dụng từ những doanh nghiệp tạm ngưng hoạt động.
Có thể đáp ứng tốt cho việc điều trị.